Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp Chủ tịch Nhân đại Trung Quốc Trương Đức Giang.
Bày tỏ vui mừng trước kết quả hội đàm tốt đẹp giữa Ủy viên trưởng Trương Đức Giang và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Trong đó hai bên đã đạt được nhiều nhận thức chung quan trọng về tăng cường quan hệ hai đảng, hai nước và hợp tác giữa quốc hội hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tin tưởng rằng chuyến thăm Việt Nam lần này của Ủy viên trưởng Trương Đức Giang.
Sẽ góp phần quan trọng vào việc củng cố và phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc phát triển ổn định, bền vững.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao việc hai nước duy trì xu thế phát triển tích cực của quan hệ hợp tác song phương.
Trên tinh thần đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, giao lưu hợp tác giữa các bộ ngành địa phương.
Và giữa các tầng lớp nhân dân hai nước ngày càng mật thiết.
Hợp tác kinh tế thương mại tiếp tục đạt được nhiều kết quả đáng khích lệ. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt.
Nam trước sau như một luôn coi trọng quan hệ hữu nghị với Trung Quốc. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên kiểm soát tốt bất đồng, duy trì hòa bình ổn định ở Biển Đông.
Và cho rằng việc duy trì hòa bình ổn định ở Biển Đông là phù hợp với lợi ích chiến lược lâu dài của hai dân tộc Việt Trung.
Việt Nam mong muốn tiếp tục cùng Trung Quốc và các nước ASEAN thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Sớm xây dựng hoàn thành Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC trong năm 2020.
Về phần mình.
Ủy viên trưởng Trương Đức Giang bày tỏ vui mừng gặp lại Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại Hà Nội.
Khẳng định Đảng và Chính phủ Trung Quốc cũng hết sức coi trọng quan hệ với Việt Nam.
Trân trọng chúc mừng nhân dân Việt Nam đã giành được thành tựu to lớn dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ủy viên trưởng Trương Đức Giang vui mừng thông báo về kết quả hội đàm tốt đẹp với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy viên trưởng Trương Đức Giang mong muốn hai nước tạo nền tảng bền chặt.
Thúc đẩy phát triển ổn định và bền vững, nhất là về chính trị.
Hai bên nên tiếp tục tăng cường trao đổi chiến lược phát triển quan hệ hai đảng, hai nhà nước.
Từ đó định hướng cho sự phát triển quan hệ hợp tác của hai nước.
Hai bên cũng cần tiếp tục tuyên truyền và phát huy tình hữu nghị truyền thống Trung Việt.
Thúc đẩy trao đổi giao lưu hợp tác nhân dân, đồng thời kiểm soát thỏa đáng bất đồng trên biển.
Ủy viên trưởng Trương Đức Giang khẳng định Trung Quốc cam kết tiếp tục thúc đẩy kết nối một vành đai.
Một con đường với hai hành lang, một vành đai, tạo không gian mở cho sự hợp tác hai bên cùng phát triển.
Hai nước cũng cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn đa phương như Mekong Lan Thương.
Nâng cao trình độ hợp tác về năng lực sản xuất, góp phần thúc đẩy tình hữu nghị, quan hệ hợp tác.
Giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.